cho thấy không có quốc gia nào bán hành luật giao thông đường bộ

Nhất là giữa cơ quan quản lý nhà nước về an ninh trật tự và cơ quan quản lý nhà nước về hạ tầng kỹ thuật. Thực ra cái hướng chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, của Đảng.

Những vấn đề này nó điều chỉnh những đối tượng, những phạm vi rất là rõ ràng mà nó gắn với lại chức năng nhiệm vụ của các cái cơ quan quản lý nhà nước. Quá trình xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, cơ quan soạn thảo cũng đã trao đổi kinh nghiệm, nghiên cứu, tham khảo pháp luật của nhiều quốc gia, cho thấy không có quốc gia nào ban hành luật giao thông đường bộ bao gồm cả ba lĩnh vực: an toàn giao thông, kết cấu hạ tầng và vận tải đường bộ.
Chúng ta có thể hình dung là luật giao thông đường bộ là được quy định một bộ luật nhưng mà điều chỉnh đồng thời ba cái lĩnh vực, đó là cái lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đường bộ, thứ hai là lĩnh vực về hạ tầng đường bộ và thứ ba là vận tải đường bộ.
Như vậy trong một cái đạo luật mà quy định cả ba cái lĩnh vực có cái tính độc lập.
Như vậy thì trong các cái quy định chi tiết đang còn có rất nhiều vấn đề bất cập không được điều chỉnh.
Và sau này chúng ta phải sử dụng các cái văn bản dưới luật để điều chỉnh.
Và điều chỉnh những cái văn bản dưới luật này nó liên quan đến hạn chế.
Các cái vấn đề hạn chế của quyền con người.
Quyền con người.
Ví dụ.
Như là khi xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Thì các lực lượng chức năng cần phải khoanh vùng, cắt đường.
Chẳng hạn tôi nói chỉ một cái hành vi cắt đường thôi.
Cô lập cái đường đấy để đảm bảo cho cái việc khám nghiệm và xử lý cái hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Nó cũng là liên quan đến cái ảnh hưởng đến cái quyền con người, quyền đi lại của con người.
Thì cái việc xử lý tai nạn giao thông không được quy định trong luật giao thông đường bộ.
Mà được quy định bằng các cái nghị định.
Và thậm chí là thông tư.
Và thông tư của Bộ Giao thông Vận tải cũng có, thông tư của Bộ Công an cũng có.
Và những cái thông tư này thì không được rà soát để điều chỉnh.
Có những mặt nó chồng lấn, có những mặt thì không đề cập.
Do đó cũng rất khó khăn cho lực lượng thực hiện chức năng.
Và cũng phần nào ảnh hưởng đến cái việc đảm bảo thực hiện quyền con người.
Hạn chế này đã được sửa đổi trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Theo đó, xác định Bộ Công an chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Quản lý nhà nước về bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Khắc phục những bất cập hiện nay.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và công tác tổ chức thực thi pháp luật.
Đảm bảo tính chuyên nghiệp, tránh chồng chéo.
Kinh nghiệm thực tiễn Việt Nam cho thấy là nhiều cái vấn đề mà quản lý thống nhất thì tốt hơn.
Tức là theo cái phương châm là một bộ thì quản lý nhiều nhiều lĩnh vực.
Nhưng mà một lĩnh vực thì giao cho một bộ thôi.
Cái quản lý giao thông vận tải, cái phương tiện giao thông.
Quản lý con người sử dụng phương tiện giao thông là hai cái đối tượng quản lý có quan hệ mật thiết với nhau.
Bởi vì đằng sau cái quản lý này chính là bảo vệ cái an ninh cho con người.
Bảo vệ quyền con người, bảo vệ những cái lợi ích hợp pháp cho con người.
Mà trách nhiệm bảo vệ an ninh con người là thuộc Bộ Công an.
Tại các diễn đàn trao đổi với nhân dân.
Cơ quan soạn thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ cũng khẳng định.
Lợi ích của nhà nước, lợi ích của nhân dân.
Duy trì xã hội trật tự kỷ cương, đảm bảo an ninh, an toàn cho mọi người dân khi tham gia giao thông.
Chính là mục tiêu lớn nhất mà dự thảo luật hướng tới.
Thế thì cái lợi ích lớn nhất đó là chuyên sâu.
Lợi ích thứ hai là bổ sung các chế định đầy đủ để cho các lĩnh vực phát triển.
Cái thứ ba là khắc phục những cái chồng chéo, những cái quy định rất chung.
Do cái đối tượng và mục tiêu điều chỉnh ở trong một luật.
Thì cái việc xây dựng này sẽ tốt nhất.
Người tham gia giao thông chỉ cần quan tâm đến cái luật trật tự an toàn giao thông để đi đường.
Đưa ra 6 nhóm chính sách trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an cũng đề xuất các chế định cụ thể, tạo hành lang pháp lý đủ mạnh.
Xác định công tác quản lý người điều khiển phương tiện cơ giới đường bộ.
Từ kiến thức, ý thức pháp luật, năng lực hành vi, kỹ năng điều khiển phương tiện.
đến quá trình chấp hành pháp luật là một nội dung quan trọng.
Xuyên suốt, có ý nghĩa then chốt để bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Quan trọng nhất là những cái nội dung đó cần phải được thể hiện.
Ở trong những cái văn bản pháp luật, trong nghị định, trong thông tư, trong tiêu chuẩn.
Thế và ở đây tôi muốn nhấn mạnh một điều là.
Cái vấn đề rất quan trọng với chúng ta hiện nay.
Là các quy định pháp luật liên quan tới quá trình tổ chức thực thi.
Cái đó là ảnh hưởng rất lớn đến cái hiệu quả thực thi quy định pháp luật.
Tôi rất phấn khởi vì cái dự thảo của.
Bộ Công an về cái luật bảo vệ trật tự an toàn giao thông trong cái tình hình mới.
Tôi rất ủng hộ bởi vì nó xuất phát từ cái thực trạng.
Tình hình trật tự an toàn giao thông ở nước ta.
Chúng ta càng đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Càng làm nhiều cái đường cao tốc, càng phát triển giao thông vận tải.
Thì vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông nó vấn đề càng quan trọng.
Cho nên là cái luật này ra đời là tôi rất ủng hộ và tôi mong rằng.
Và Quốc hội sẽ sớm thông qua cái luật này.
Các chuyên gia cũng đánh giá cao khi dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Không chỉ quy định rõ quyền, trách nhiệm của người tham gia giao thông.
Mà đã đưa ra những chế định cụ thể để đảm bảo tính công khai.
Minh bạch đối với lực lượng thực thi pháp luật.
Trong giải quyết, xử lý vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ.